Thực hiện chủ trương của chính phủ về việc thu phí tự động không dừng thì đến ngày 31 tháng 12 tới đây.
Các phương tiện tham gia giao thông sẽ phải dán thẻ e tag kết nối với ngân hàng khi đi qua các trạm thu phí.
Ngoài ra cũng kết nối với ví điện tử Viettel Pay của Viettel, giúp thuận tiện nhất cho việc thanh toán của chủ phương tiện.
Phóng viên của truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với Thiếu tướng Lê Đăng Dũng.
Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Viettel về vấn đề này.
Thưa Thiếu tướng, theo kế hoạch thì đến ngày 31 tháng 12 tới đây thì tất cả các trạm thu phí đường bộ sẽ tiến hành thu phí tự động không dừng.
Vậy thì Viettel đã sẵn sàng kết nối với ví điện tử Viettel Pay để thu phí điện tử không dừng hay chưa ạ?
Trong cái dự án này Viettel được giao lúc đầu ra 33 trạm.
Tuy nhiên trong quá trình làm việc vừa rồi thì có một số trạm.
Hiện nay cũng vẫn còn một số cái cơ sở pháp lý chưa hoàn thiện.
Chúng tôi đã lập kế hoạch là và báo cáo.
Chính phủ là sẽ 31 tháng 12 sẽ khai trương 20 trạm.
Hiện nay thì Viettel đang gấp rút ngày đêm triển khai các hệ thống kỹ thuật.
Tại các trạm mà đã được phân công trong cái dự án này.
Còn về kết nối với cả để thanh toán.
Bước đầu chúng tôi sẽ kết nối với cả Viettel Pay và làm trung gian kết nối với các ngân hàng.
Để thanh toán cho các xe chạy qua cái thu phí không dừng.
Hiện nay thì chính phủ đang đến giai đoạn cuối để xem xét.
Cấp cái giấy phép mà Mobile Money cho Viettel.
Tức là chúng ta sẽ dùng tài khoản viễn thông để thanh toán cho những cái hàng hóa giá trị thấp.
Hàng hóa giá trị nhỏ.
Khi mà có mobile money và tôi rất hy vọng là trong năm nay.
Trong thời gian ngắn tới, trong tháng 12 này được cấp giấy phép Mobile Money.
Thì chúng tôi sẽ dùng cái tài khoản Mobile Money.
Tài khoản viễn thông của khách hàng để đối soát và trừ trực tiếp trên cái tài khoản viễn thông.
Thì nó sẽ nhanh và tiện hơn rất nhiều.
Hiện nay thì đa số các chủ phương tiện vẫn chưa nắm được thời gian để mà dán thẻ ETAS khi.
Để phục vụ cái việc là thu phí tự động không dừng.
Và như vậy khi đi qua trạm thu phí sẽ dẫn đến cái tình trạng là ùn tắc, tắc nghẽn giao thông.
Vậy thì Viettel có cái giải pháp gì cho những cái trường hợp như thế này thưa Thiếu tướng ạ?
Đúng là đến giờ phút này thì theo báo cáo thì chúng ta có 3,8 triệu xe.
Nhưng mới dán được đâu cỡ khoảng chưa được 1 triệu.
Trong thời gian tới thì chúng ta phải gấp rút là dán.
Cho đủ ít nhất là mấy triệu xe.
Tất nhiên ngay bản thân chúng tôi đã tính toán rồi.
Tất cả trên các mỗi trạm thì mỗi hướng chúng tôi đều đã vẫn còn để dành ra một cái cửa gọi là thu hỗn hợp.
Tức là chạy coi như là không thu phí không dừng ở đấy cũng được.
Hoặc là không có thì mua vé cũng được.
Nhưng có tất cả các cửa khác thì phải dán thẻ mới đi qua được.
Nhưng chúng tôi vẫn dành cho một thẻ, một cửa để có thể là mua vé.
Tất nhiên thì tôi nghĩ là nếu mà cái bởi vì có một cửa thu vé thế thôi.
Thì nếu mà ai cũng muốn thu vé thì chắc xếp hàng sẽ dài và sẽ ảnh hưởng đến giao thông của mọi người.
Cho nên là tôi nghĩ là chúng ta cũng còn một tháng nữa, gần một tháng nữa.
Chúng tôi đang cố gắng làm việc với các cơ quan báo chí.
Rồi các thông tin đại chúng để làm sao tuyên truyền, truyền thông để cho các người dân sẵn sàng trong cái chuyện.
Ai đã đi trên đường quốc lộ, ai đi qua những cái đường cao tốc ấy thì phải sẵn sàng dán thẻ.
Để đến ngày 31 tháng 12 là không bị tắc, không bị giữ lại ở những cái cửa thu vé nữa.